Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra buổi họp báo công bố chủ đề.
Và thời gian diễn ra của lễ hội cà phê Buôn Ma Thuột lần thứ 7 năm 2019.
Với chủ đề Tinh hoa đại ngàn, mục tiêu chính của lễ hội lần này nhằm tiếp tục quảng bá thương hiệu cà phê Buôn Ma Thuột.
Góp phần nâng tầm giá trị và khẳng định vị thế cà phê Việt Nam trên thị trường thế giới.
Tôn vinh người trồng, chế biến và kinh doanh cà phê, động viên cộng đồng.
Cùng chung tay vun đắp cho sự phát triển của văn hóa cà phê trên địa bàn Đắk Lắk nói riêng và Việt Nam nói chung.
Điểm nổi bật của lễ hội lần này là chú trọng quảng bá, phát triển cà phê đặc sản Việt Nam.
Đồng thời thông qua lễ hội sẽ quảng bá, giới thiệu hình ảnh, tiềm năng thế mạnh.
Và mời gọi các dự án đầu tư thương mại du lịch lớn trên địa bàn tỉnh.
Lễ hội còn mang ý nghĩa lịch sử là nhằm thiết thực kỷ niệm 44 năm chiến thắng Buôn Ma Thuột.
Giải phóng tỉnh Đắk Lắk, mùng 10 tháng 3 năm 1975, mùng 10 tháng 3 năm 2019.
Mở đầu cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.